Tại thành phố Hà Nội, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức hội nghị triển khai các giải pháp cấp bách khắc phục thẻ vàng của EU.
Theo dự kiến khoảng cuối tháng 5 đầu tháng 6 năm 2019, đoàn thanh tra EC sẽ quay lại Việt Nam.
Để kiểm tra tình hình triển khai thực hiện các khuyến nghị của EC về chống khai thác bất hợp pháp, không khai báo và không theo quy định IUU.
Trên cơ sở kiểm tra đánh giá của đoàn, EC sẽ xem xét vấn đề khắc phục thẻ vàng đối với Việt Nam.
Thời gian qua, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã tổ chức nhiều đoàn kiểm tra, đôn đốc hướng dẫn các địa phương triển khai thực hiện chống khai thác IUU.
Tuy nhiên, việc chống khai thác bất hợp pháp tại nhiều địa phương vẫn còn gặp nhiều khó khăn.

Tại hội nghị, lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn đã đưa ra những giải pháp cấp bách cần thực hiện ngay để có thể lấy lại thẻ xanh của EU và nhấn mạnh đây là những công việc cần được thực hiện lâu dài để hướng tới một nghề đánh bắt khai thác hải sản bền vững.

Thời gian tới, các địa phương cần đẩy mạnh tổ chức triển khai luật thủy sản hai nghìn.
và các văn bản hướng dẫn thi hành luật, tập trung vào các nội dung trọng tâm.
Liên quan tới chống khai thác IUU như cấp hạn ngạch giấy phép khai thác thủy sản cho tàu cá.
Tàu dịch vụ hậu cần nghề cá, triển khai các quy định liên quan tới theo dõi, kiểm soát.
Giám sát tàu cá, quyết liệt ngăn chặn.
Xử lý tàu cá vi phạm khai thác IUU, đẩy mạnh tiến độ lắp đặt thiết bị giám sát hành trình.
Cho tàu cá có chiều dài từ 15 mét trở lên.
Cũng theo thông tin từ Tổng cục Thủy sản, từ đầu năm 2019 đến nay,
Tình hình tàu cá Việt Nam vi phạm vùng biển nước ngoài vẫn tiếp tục xảy ra và diễn biến phức tạp.
Nguyên nhân là do các biện pháp xử phạt đối với chủ tàu, thuyền trưởng vi phạm chưa nghiêm.
Nhiều địa phương chưa xử phạt hoặc xử phạt không đáng kể.
Hoạt động tuần tra, kiểm tra, kiểm soát để xử lý các hành vi khai thác IUU trong nước.
Chưa đáp ứng được yêu cầu nên tình trạng khai thác iuu ở vùng biển ven bờ vẫn còn diễn ra phổ biến.